Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã thông báo về kết quả giải quyết nguồn tin tố giác liên quan đến việc chiếm đoạt tiền từ thiện.
Do người dân đóng góp ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai lũ lụt năm 2020.
Sau khi kiểm tra và xác minh nguồn tin về tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an nhận thấy bà Trần Thị Thủy Tiên.
Tức ca sĩ Thủy Tiên, ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ông Huỳnh Trấn Thành, tức MC diễn viên Trấn Thành.
Ông Bùi Đại Nghĩa tức MC Đại Nghĩa, bà Nguyễn Thị Hương đã không có hành vi gian dối, không chiếm đoạt tiền từ thiện.
Do người dân đóng góp ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai lũ lụt năm 2020.
Nội dung các tin báo và tố giác không có dấu hiệu tội phạm, không có sự việc phạm tội.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định không khởi tố vụ án hình sự của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.